Tỷ lệ lao động nữ ở Việt Nam đang thuộc nhóm cao nhất thế giới với khoảng 22 triệu lao động trong độ tuổi.
Những ngày qua, đề xuất bỏ quy định lao động nữ nuôi con dưới 1 tuổi được nghỉ mỗi ngày 60 phút đang gây nhiều thắc mắc, phản đối trong dư luận.
Bởi nếu đề xuất này được thông qua, hàng triệu lao động nữ, nhất là với các lao động đang trong độ tuổi sinh nở, sẽ bị ảnh hưởng trực tiếp.
Đang nuôi con nhỏ 7 tháng tuổi, hiện mỗi ngày chị Quyên đều được ưu tiên về sớm 60 phút để có thời gian chăm sóc và nuôi con bằng sữa mẹ.
Tuy nhiên, tới đây, khi sửa đổi Bộ luật Lao động năm 2012 thì rất có thể hàng triệu bà mẹ đang nuôi con dưới 12 tháng tuổi như chị Quyên sẽ không được hưởng quy định nghỉ 60 phút mỗi ngày.
Đề xuất này đang vấp phải sự phản đối của chính những người lao động nữ.
Tiếng về trước để chăm con. Thì bây giờ mà nhà nước cắt cái chính sách đi thì em thấy bất tiện, không có thời gian chăm con.
Em thấy thiệt thòi đối với các bà mẹ nuôi con, bởi vì con mình còn nhỏ mà lại muốn thời gian ở với nhà con nhiều hơn, chưa kể là con ốm đau bệnh tật.
Bộ luật lao động hiện hành quy định lao động nữ nuôi con dưới 1 tuổi được nghỉ mỗi ngày 60 phút.
Thời gian nghỉ vẫn được hưởng đủ tiền lương theo hợp đồng lao động.
Lấy lý do sản xuất gặp khó khăn, chi phí tăng cao, khó bố trí kế hoạch sản xuất, đặc biệt là những ngành nghề như dệt may, da giày.
Có đến 60% là các lao động nữ nên các doanh nghiệp đã kiến nghị bỏ quy định này.
Tự thu xếp công việc của người ta với doanh nghiệp như thế nào. Bởi vì là có những doanh nghiệp thì công việc của họ, họ có thể khá là linh động, họ không cần phải ngồi cả 8 tiếng ở văn phòng, họ vẫn có thể đảm bảo được cái hiệu quả công việc. Vì thế mà cái việc mà họ cho họ về sớm khoảng 1 tiếng thì không ảnh hưởng nhiều đến doanh nghiệp. Tuy nhiên có những cái doanh nghiệp chẳng hạn như thế thì người lao động nếu như không có mặt ở đó hoặc các cái vị trí của họ mà không có mặt ở đó thì nó sẽ gây cản trở hoặc khó khăn.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, đơn vị soạn thảo dự luật thì nên giữ như hiện hành bởi đây là quy định nhân văn, lao động nữ còn làm vợ, làm mẹ, chăm sóc gia đình.
Việc bỏ hay giữ quy định này phải chờ tập hợp ý kiến chỉnh cơ quan có thẩm quyền cho xem xét.
Nhất là các chế độ chính sách đối với những lao động đặc thù như tôi đã nói.
Phụ nữ ngoài cái việc mà phải tham gia lao động thì họ còn phải thực hiện, chị em còn phải thực hiện cái thiên chức cao cả là làm vợ, làm mẹ và đến lúc là nuôi con. Đấy.
Một số chính sách đã được đưa ra, thì cái chính sách bước đầu là trong cái theo cái đề nghị của các doanh nghiệp ấy thì là đưa ra thế cắt giảm đi một số.
Thì cái nhóm soạn thảo là cứ tạm thời là tổng hợp cái ý kiến đó, nhưng mà về góc độ sẽ tiếp tục tiếp thu các ý kiến.
Và cái hướng ấy, tôi nói là cái hướng của tôi là những cái chính sách nào đã quy định mang tính nhân.
Văn cho phụ nữ mà đã được duy trì trong nhiều năm và ổn định thì không cắt giảm.
Hiện quyền được nghỉ 60 phút mỗi ngày của lao động nữ đang nuôi con nhỏ dưới 1 tuổi đã được nhiều nước trên thế giới tôn trọng và bảo đảm trong quy định của pháp luật.
Theo các chuyên gia, giữ hay bỏ quy định là thỏa thuận thương lượng trực tiếp giữa cá nhân lao động và chủ sử dụng lao động, không liên quan đến số đông.
Và đây cũng chưa phải là phương án cuối cùng.
Hiện Bộ luật Lao động sửa đổi vẫn đang được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp thu ý kiến.
Cân nhắc để đưa ra phương án hợp lý nhất.